Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức lễ tôn vinh điển hình tiên tiến lần thứ nhất năm 2000.
Tại buổi lễ, 25 tập thể và 45 cá nhân điển hình tiên tiến đã được tôn vinh vì có thành tích xuất sắc trong lao động sản xuất, công tác, học tập, nghiên cứu khoa học.
Ngoài ra, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai tặng bằng khen công nhận hơn 200 điển hình tiên tiến khác được chọn lọc từ cơ sở.
Theo lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, nhờ khí thế thi đua tiếp tục được phát huy, trong 6 tháng đầu năm 2018, giá trị tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh tăng 7,5%, thu ngân sách đạt hơn 23.000 tỷ đồng.
Đồng Nai nằm trong top 5 tỉnh, thành phố dẫn đầu cả nước về giá trị xuất khẩu.
Trên lĩnh vực xây dựng nông thôn mới, đến nay đã có 129 trên 133 xã đạt chuẩn nông thôn mới và Đồng Nai đang hướng đến mục tiêu trở thành tỉnh đầu tiên trong cả nước được công nhận tỉnh đạt chuẩn nông.